Công an huyện Mù Cang Chải đã khởi tố 13 vụ, 17 bị can, xử phạt hành chính 25 đối tượng về hành vi sử dụng trái phép chất ma túy.
Lực lượng chức năng đã thu giữ hơn 820 gam ma túy các loại.
Để đấu tranh hiệu quả với loại tội phạm này, công an huyện Mù Cang Chải đã triển khai đồng bộ hiệu quả nhiều giải pháp.
Cùng với tinh thần quyết tâm tấn công chấn áp tội phạm, không để hình thành điểm nóng tại địa bàn.